Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý, thông tin đến từ Công an tỉnh Thái Bình cho biết.
Đơn vị vừa bắt tạm giam Vũ Văn Hang, trú tại phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 7 tháng 1, Công an tỉnh Thái Bình nhận được tin báo của anh Bùi Thanh Hải.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thiên Hoàng Hải, địa chỉ số 78 đường Hoàng Văn Thái.
Thành phố Thái Bình về việc anh bị kẻ gian trộm cắp chiếc xe ô tô khách.
Biển kiểm soát 17B 00668, nhãn hiệu Thaco, trị giá 3 tỷ đồng khi anh gửi xe tại bến xe khách thành phố Thái Bình.
Trên xe có rất nhiều hàng hóa được ký gửi từ Thái Bình vào Đắk Lắk.
Được sự hỗ trợ giúp đỡ của tổ công tác công an phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, Hà Nội.
Các trinh sát công an Thái Bình đã truy bắt đối tượng gây án Vũ Văn Hang. Qua đấu tranh, Hang khai nhận.
Lợi dụng sơ hở của bảo vệ bến xe khách Thái Bình, Khang đã đột nhập lên chiếc xe khách trên.
Nổ máy chạy xe sang địa phận Hải Phòng rồi quay về thành phố Hà Nội và bị bắt trên cầu Long Biên, Hà Nội.